Trước tình trạng mưa lớn liên tiếp diễn ra trong nhiều tuần qua, tại xã biên giới huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Có 4 ấp đã bị nước lũ chia cắt hoàn toàn. Nhiều ngày qua, đời sống sinh hoạt giao thông của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân xã biên giới huyện Châu Thành, tính đến ngày 27 tháng 10 trên địa bàn xã.
Hiện có 73 hộ dân với 246 nhân khẩu đã bị nước lũ chia cắt, cô lập hoàn toàn. Ngập nay là nửa tháng đi ở đậu nửa tháng rồi. Đưa đi vậy là khoảng 4 giờ dậy cho nó thay đồ thay đạc là khoảng.

Theo người dân ở đây, nước lũ dâng và gây ngập úng các tuyến đường vào bốn ấp.
Người dân phải di chuyển bằng ghe, cuộc sống người dân tại vùng biên giới này đảo lộn.

nhiều ngày qua đời sống sinh hoạt giao thông của người dân tại vùng biên giới này đào lộn
nhiều ngày qua đời sống sinh hoạt giao thông của người dân tại vùng biên giới này đào lộn
Trước khó khăn do mưa lũ của người dân nơi đây, những ngày qua nhiều đơn vị mạnh thường quân đã tổ chức các đợt cứu trợ, tặng quà.
Nhu yếu phẩm, cứu trợ nhằm giúp người dân phần nào ổn định cuộc sống.